Thưa giáo sư Ngô Quý Châu, hiện giờ là cái thời điểm mà như các anh chị có chia sẻ từ đầu đến giờ là thời điểm nhạy cảm cho các bệnh về đường hô hấp.
Thế thì tại trung tâm hô hấp Bệnh viện Bạch Mai, trong cái thời gian này anh thấy rằng là chúng ta đang phải đối diện, đối mặt với những cái căn bệnh nào là nhiều nhất ạ?
Vâng, đúng là thời điểm này thì bệnh nhân nằm viện ở trung tâm hô hấp rất là đông.
Và trong đó thì nhiều nhiều trường hợp là do cái nhiễm trùng đường hô hấp dưới, nhất là trên những người mà đã có bệnh phổi mãn tính rồi, bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Rồi một số các cái trường hợp các cái bệnh lý nhiễm trùng nặng ở phổi cũng khá nhiều.
Và cũng có những trường hợp mà vào một thời gian ngắn chúng tôi phải đặt nội quản thở máy luôn vì tình trạng diễn biến nặng và nhanh.
Đấy là cái mà cũng xin chia sẻ với các quý vị, cố gắng giữ gìn để tránh phải nhập viện trong tình trạng của bệnh nhân ở các bệnh viện đông như hiện nay. Vâng.
Và khi mà chúng ta phải tận mắt nhìn thấy thì mới biết rằng là những cái căn bệnh này nó tưởng đơn thuần nhưng mà đáng sợ như thế nào, đúng không ạ?